Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín.
Trường Trung học cơ sở Hà Hồi, thành phố Hà Nội tổ chức cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Tham gia cuộc thi có 66 học sinh thuộc các trường trên địa bàn huyện Thường Tín.
Cuộc thi nhằm tuyên truyền, nâng cao hiểu biết của đoàn viên thanh niên, học sinh và nhân dân địa phương.
Về biển đảo Việt Nam, xây dựng lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương, nâng cao trách nhiệm của công dân.
Đối với sự nghiệp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã thăm hỏi và trao quà cho năm bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tặng 35 suất học bổng, 40 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi.